Trong nhiều năm trở lại đây, vùng sinh cảnh sống của đàn voi trên các cánh rừng thuộc địa bàn tỉnh Đồng Nai đã bị thu hẹp.
Nguồn thức ăn khan hiếm dẫn đến tình trạng xung đột giữa voi và người dân ngày càng nghiêm trọng.
Voi thường xuyên kéo về phá hoại cây ăn trái, tài sản của người dân, đe dọa trực tiếp tính mạng.
Ảnh hưởng đến đời sống của những hộ dân sống ven rừng thuộc huyện Định Quán, Đồng Nai.
Theo các cơ quan kiểm lâm, voi rừng thường kéo về phá rẫy của dân vào ban đêm, khoảng từ 21 giờ đến 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Đàn voi rừng này có khoảng 12 đến 15 cá thể, gồm có cả voi trưởng thành và voi con.
Khi vào rẫy của dân, tổ phản ứng nhanh sẽ xuống hiện trường cùng với người dân.
Sử dụng đèn pha công suất lớn dọi thẳng vào voi, sau đó dùng loa, còi, đốt lửa để xua đuổi voi.
Nguyên nhân được xác định là do trước năm 2000, vùng hoạt động của voi trên là khoảng 50.000 hectare.
Nhưng đến nay, vùng hoạt động của voi rừng chỉ vào khoảng 34 hectare.
Dẫn đến tình trạng voi thiếu dần vùng sinh cảnh sống nên phải kéo đến gần các cánh rừng giáp khu.